Tại Đà Nẵng, chính quyền thành phố đã cấm người dân ra khỏi nhà từ 20 giờ tối ngày hôm nay.
Trong khi đó, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng vẫn duy trì công tác ứng trực để giúp đỡ nhân dân.
Chúng tôi xin được kết nối với phóng viên Thùy Linh để thông tin chi tiết hơn về công tác phòng chống bão tại đây.
Tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang thì sau khi ngư dân đã được sơ tán đến nơi tránh trú bão an toàn.
Để đảm bảo an toàn tài sản cho bà con và để bà con yên tâm tránh trú bão.
Thì lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của Công an thành phố Đà Nẵng đã túc trực 24/24 để bảo vệ tài sản cho ngư dân.
Vậy thì phương án được triển khai như thế nào thưa đồng chí?
Tại khu vực âu thuyền Thọ Quang lúc này thì gió đã bắt đầu rất là lớn.
Các lực lượng chức năng đã vận động bà con ngư dân di chuyển khỏi cái tàu của mình và sơ tán đến nơi tránh trú bão an toàn.
Và hiện nay lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy đã tăng cường lực lượng phương tiện.
Thường trực tại khu vực âu thuyền cảng cá Thọ Quang.
Chúng tôi sẵn sàng lực lượng ứng trực 100% quân số.
Tăng cường thêm các xe chữa cháy và các phương tiện cứu nạn cứu hộ chuyên trách để phục vụ cho công tác phòng chống lụt bão.
Lực lượng sẵn sàng tiếp nhận thông tin và xử lý cái sự cố khi có sự cố xảy ra.
Trong đêm nay thì bão sẽ đổ bộ vào đất liền và ảnh hưởng trực tiếp đến thành phố Đà Nẵng.
Vậy thì đồng chí có những khuyến cáo gì cho người dân để đảm bảo an toàn?
Và bởi vì trong thực tế những năm vừa qua thì đã có những tình huống phát sinh.
Và phải cần đến sự hỗ trợ của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong thời gian mà bão đổ bộ vào đất liền thì chúng tôi khuyến cáo người dân là không nên ra đường vào lúc này.
Bởi vì thời điểm này là gió rất là lớn, sẽ rất là mất an toàn cho người dân.
Và khi người dân ở nhà thì nếu có sự cố gì thì hãy điện báo ngay cho chính quyền địa phương.
Và các lực lượng chức năng để ứng cứu kịp thời.
Xin được cảm ơn đồng chí.
Hiện tại thì thời tiết ở thành phố Đà Nẵng đã bắt đầu có mưa lớn và gió đổ bộ.
Người dân cần nâng cao cảnh giác trước cơn bão số 4 để bảo vệ tài sản và tính mạng của bản thân.